Silva đã mang đến nỗi buồn cho các cổ động viên của Hoàng Anh Gia Lai với bàn mở tỷ số cho đội chủ nhà. Thế nhưng, pha sút phạt đẹp mắt của đội trưởng Lương Xuân Trường ngay sát vạch 16m50 đã giúp Hoàng Anh Gia Lai cân bằng tỷ số 1-1 chỉ 8 phút sau đó. Dẫu vậy, hàng thủ chơi tệ sau đó đã khiến đội bóng của Bầu Đức phải trả giá bằng hai bàn thua nhanh chóng ở các phút 41 và 45 đều do công của cầu thủ vào sân thay người Bùi Trần Vũ. Đặc biệt, nỗi buồn.